Ngay sau khi nước lũ rút, chính quyền tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An đã huy động hàng ngàn nhân lực, phương tiện dọn dẹp vệ sinh đường phố nhằm ổn định đời sống người dân.
Đồng thời phục vụ tốt các sự kiện trong tuần lễ cấp cao APEC 2017 và hoạt động không gian văn hóa Việt Nam Nhật Bản.
Để đảm bảo cho các sự kiện trong tuần lễ cấp cao APEC diễn ra theo đúng kế hoạch, trong những ngày qua, ngay sau khi nước rút.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với thành phố Hội An huy động hơn 1.200 cán bộ chiến sĩ công an, quân đội.
Tập trung dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, đường phố để đón các phu quân, phu nhân và các đại biểu dự tuần lễ cấp cao APEC thăm phố cổ Hội An.
Đặc biệt là hoạt động không gian văn hóa Việt Nhật.
Trong những ngày qua thì phải nói là với cái sự hưởng ứng tích cực của người dân thì cái công tác khắc phục hậu quả lũ lụt nó được triển khai hết sức tích cực.
Và người dân.
Đã chủ động triển khai công tác dọn dẹp vệ sinh của nhà của mình cũng như là tổ chức trang trí lại nhà cửa, hàng hóa để đảm bảo cảnh quan của các khu vực diễn ra các sự kiện.
Theo kế hoạch, các hoạt động không gian văn hóa Việt Nam Nhật Bản diễn ra tại Hội An từ ngày mùng 10 đến ngày 17 tháng 11.
Tại đây, những người bạn Nhật Bản cũng đã hỗ trợ Hội An đưa những nét đẹp văn hóa của Nhật Bản đến gần hơn với người dân Việt Nam.
Cũng như khẳng định mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam.
Và Nhật Bản. Nhật Bản và Việt Nam có mối quan hệ rất là thân thiết, đặc biệt là Hội An.
Bản thân tôi khi đến với Hội An thì thấy giống như được quay trở về gia đình, có rất là nhiều thứ giống như ở Nhật Bản.
Chính vì thế mà thời gian gần đây, tôi đã đồng hành cùng rất nhiều các sự kiện và chương trình tại Hội An.長い 長い友情関係が ございま す。 そういった こ とを私は こ こに来 て 強く 強く 感 じてで すね。
Cũng như nỗ lực làm sao cho mối quan hệ giữa Nhật Bản và Việt Nam ngày càng phát triển.
Dấu ấn người Nhật đã cách đây 400 năm đã có Hội An.
Một cái thời gian cộng cư người dân Hội An rất hòa bình, cho nên cái việc này cũng để chúng ta khẳng định là vấn đề lịch sử.
Và khẳng định lại cái mối quan hệ tốt đẹp giữa người dân Hội An và Nhật Bản.
Cái thứ ba nữa cũng là cách giữa hai quốc gia nghĩ đến một cái việc tạo nên một cái sản phẩm du lịch.
Trong đó cái dấu vết của Nhật Bản có thể thu hút được nhiều khách du lịch, đặc biệt là Nhật Bản đến Hội An.
Theo dự kiến, hoạt động không gian văn hóa Việt Nam Nhật Bản tại thành phố Hội An.
Sẽ chính thức khai mạc vào tối ngày 11.
Với sự tham dự của nguyên thủ hai quốc gia. Đây là sự kiện quan trọng thể hiện mối quan hệ hữu nghị.
Giữa Việt Nam Nhật Bản, góp phần hình thành một không gian giao lưu văn hóa mang đậm bản sắc văn hóa.
Của hai nước hai dân tộc Việt Nam và Nhật Bản.
Qua đó sẽ tạo ra những sản phẩm văn hóa du lịch đặc trưng tại di sản văn hóa thế giới ở Hội An.